Những ngày này khi cả nước hướng về kỷ niệm 45 năm ngày thống nhất đất nước.
Rất nhiều câu chuyện hồi ức đã được kể bởi những con người đã đi qua cuộc chiến.
Mỗi câu chuyện là một giai đoạn lịch sử, một hoàn cảnh lịch sử, một vùng đất và một con người khác nhau.
Nhưng tất cả đều chung một lý tưởng, một khao khát, đó là hòa bình, thống nhất.
Cũng giống như các tác phẩm hồi ký viết về đời lính, những dòng hồi ký về chiến tranh.
Do chính những người đã từng trải qua cuộc chiến viết bao giờ cũng chân thực và lôi cuốn nhất.
Theo nghiệp lính xe tăng gần như trọn vẹn cả tuổi thanh xuân.
Trải qua nhiều trận chiến lịch sử, giáp mặt với vô số nguy hiểm.
Đã để lại trong tâm trí Đại tá Nguyễn Khắc Nguyệt những day dứt khôn nguôi.
Trong bất cứ ai cũng có những cái món gọi món nợ tinh thần.
Đó là cái cần phải kể lại cho mọi người biết.
Những cái gì đã xảy ra trong cái cuộc chiến.
Mình đã trải qua, kể lại về những cái sự hy sinh của đồng đội, của những người về mình biết.
Và cũng là sự thôi thúc của ký ức, ông lại tiếp tục tập hợp đồng đội.
Bạn cùng chiến đấu năm xưa, thúc giục, động viên họ lục lại những ký ức.
Những mảnh ghép còn giang dở để làm nên cuốn hồi ký theo vết tích xe tăng.
Đồng đội chúng tôi, những cựu chiến binh hiện nay còn sống ở Hà Nội và các miền đất nước.
Thì đều.
Đau đáu nghĩ về đồng đội của mình đã chiến đấu vì hy sinh.
Cho nên là cái nguyện vọng là để ghi lại cái dấu ấn của thời trai trẻ.
Đã từng chiến đấu với tất cả mọi người trên đất nước.
Cuốn hồi ký như là lời tri ân của những người cựu lính xe tăng.
Những người được bước qua cuộc chiến tranh vĩ đại, lành lặn trở về.
Dành tặng cho những thế hệ cha ông, đồng đội đi trước đã ngã xuống.
Để giành lại độc lập tự do cho đất nước.
Khi đọc những cái câu chuyện ở trong cái tập Theo vết tích xe tăng.

Các bạn cựu chiến binh họ đã kể lại những câu chuyện thật là mộc mạc.
Dẫu là mộc mạc nhưng mà cái chất hào hùng, cái chất dũng cảm.
Cái chất lính của gọi là người lính Cụ Hồ ấy, nó rất là bộc lộ rất rõ.
Hy sinh, dám hy sinh tất cả và quên mình.
Đồng thời lại cũng lại sống rất là nghĩa tình, rất là tình cảm với đồng đội.
Với anh em, với bà con, với nhân dân.
Qua những trang hồi ký thấm đẫm tình yêu, nước mắt, mất mát.
Và cả những hy sinh của những người lính xe tăng năm xưa.
Đã giúp bạn đọc hôm nay, nhất là bạn đọc trẻ, những người sinh ra trong hòa bình.
Hình dung về những gì mà thế hệ cha anh đã trải qua một cách chân thực nhất.
Để thêm tự hào về khoảnh khắc lịch sử.
1 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1945.